Được nhiều ý kiến đóng góp của các đại biểu. Đối với quy định cấm người điều khiển phương tiện giao thông khi trong máu hoặc hơi thở có nồng độ cồn.
Đa số đại biểu Quốc hội cho rằng quy định trên thống nhất với quy định tại khoản 6 điều 5 của Luật phòng chống tác hại của rượu bia năm 2013.
Thực tiễn quy định này cũng đã phát huy kết quả tốt.
Chính vì vậy, đây là quy định cần thiết được quy định tại Luật Trật tự An toàn giao thông đường bộ.
Đã có nhiều số liệu minh chứng cụ thể thực trạng tai nạn giao thông đường bộ liên quan đến rượu bia.
Do đó tôi cũng tán thành với phương án 1 như Ủy ban Thường vụ Quốc hội, dự thảo báo cáo của Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Đó là quy định hành vi điều khiển phương tiện tham gia giao thông đường bộ mà trong máu hoặc hơi thở có nồng độ cồn.
Thì đối với việc quy định này, đó là nó cũng đã kế thừa theo quy định tại khoản 6 điều 5 của Luật phòng chống tác hại của rượu bia năm 2019.
Áp dụng đối với tất cả các loại phương tiện giao thông đường bộ.
Đã ngồi vào bàn uống rượu rồi thì.
Chúng ta làm sao để xác định được uống thế nào là trong ngưỡng, uống thế nào là vượt ngưỡng?
Và như thế thì chắc chắn là sẽ cái lực lượng tuần tra kiểm soát và xử lý cái nồng độ cồn.
Xin báo cáo với hội nghị là bước đầu làm chặt làm nghiêm thì cũng chính là hình thành cái văn hóa, hình thành cái ứng xử là đã uống rượu bia là không lái xe.
Nhiều cái vụ tai nạn giao thông thảm khốc, giao thông nghiêm trọng qua đánh giá của các cơ quan chức năng.
Có nguyên nhân từ rượu bia chiếm.
Số lượng tương đối lớn.
Và cái này tôi tán đồng và tôi thấy rằng cái việc quy định cấm tuyệt đối cái nồng độ cồn đối với người điều khiển phương tiện giao thông đường bộ là cần thiết.
Mặc dù cái việc thực hiện quy định cấm tuyệt đối nồng độ cồn nó sẽ ảnh hưởng đến một phần đến sự phát triển của kinh tế.
Nhưng mà tôi đồng ý và cho rằng là cần phải tiếp tục thực hiện quy định này trong một cái khoảng thời gian ít nhất là 5 năm nữa.
Để có thể thay đổi cái thói quen hành vi sử dụng rượu bia và sử dụng rượu bia khi tham gia giao thông.
Thì sau đó thì chúng ta có thể là đánh.
Tổng kết và cân nhắc là có cần phải quy định giới hạn khi nồng độ cồn hay không.
Ngoài quy định về xử phạt vi phạm nồng độ cồn đối với người điều khiển phương tiện giao thông.
Các đại biểu cũng dành nhiều thời gian góp ý đối với quy định trừ điểm giấy phép lái xe đối với người vi phạm.
Về vấn đề quy định trừ điểm, điểm trừ giấy phép lái xe, tôi phải nói tôi rất ủng hộ.
Và nhưng cũng phải có quy định rạch ròi là trong này là giải trình cũng chưa có đủ rõ, đó là hành vi.
Sai phạm nghiêm trọng rồi đặc biệt nghiêm trọng thì như thế nào ra làm sao thì mới trừ biển số xe.
Hay là mỗi là hành vi vi phạm đều phải trừ điểm trong tổng số 12 điểm, mà mỗi lần cái hành vi.
Vi phạm như vậy đó là trừ bao nhiêu điểm, hành vi nào là trừ điểm và hành vi nào là bị.
Xử phạt vi phạm hành chính thì tôi nghĩ là đề nghị cũng phải quy định rạch ròi rõ ràng.
Qua thảo luận, đa số đại biểu cũng đồng tình với việc mở rộng đấu giá biển số đối với tất.
Cả các phương tiện giao thông cơ giới đường bộ và đưa nội dung đấu giá biển số xe vào dự thảo luật.
Tuy nhiên, cơ quan soạn thảo cũng cần nghiên cứu kỹ các quy định liên quan đến nội dung này để tránh.
Xung đột với luật đấu giá tài sản. Dự thảo luật trật tự an toàn giao thông đường bộ dự kiến sẽ.
Được trình Quốc hội cho ý kiến và thông qua vào kỳ họp thứ 7 tới đây.
Cũng trong phiên làm việc sáng nay, hội nghị đã thảo luận cho ý kiến vào dự án luật công nghiệp.
Quốc phòng an ninh và động viên công nghiệp. Trong phiên làm việc buổi chiều, hội nghị thảo.
Luận về dự án luật sửa đổi, bổ sung một số điều của luật đấu giá tài sản và dự án luật bảo hiểm.
Xã hội sửa đổi. Tại Hà Nội vào sáng ngày hôm nay, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị.
Bộ trưởng Bộ Công an, Tổ trưởng Tổ công tác triển khai đề án 06 của Chính phủ đã chủ trì.
Phiên họp giao ban đánh giá thúc đẩy các nhiệm vụ của đề án 06 trong tháng 3 và quý 1 năm 2025.
hai mươi bốn cũng như nhiệm vụ trọng tâm tháng 4 và quý 2 năm 2024. Cùng dự có Thượng tướng Nguyễn Duy Ngọc.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an, tổ phó thường trực tổ công tác.
Xác định quý 1 năm 2024 là mốc thời gian quan trọng phải tập trung giải quyết bằng được các điểm.
Nghẽn về pháp lý, về kinh phí, tiêu chí, tiêu chuẩn kỹ thuật là căn cứ xuyên suốt triển khai.
Các nhiệm vụ trong năm 2024, tổ công tác triển khai đề án 06 của chính phủ đã thường xuyên đôn đốc.
Các bộ ngành địa phương ban hành kế hoạch triển khai đề án 06 trong năm 2024, đảm bảo rõ người, rõ việc.
Rõ tiến độ, rõ kết quả. Tại phiên họp, những khó khăn vướng mắc trong quá trình triển khai đề án 06.
Cũng đã được chỉ ra, đặc biệt là ở các địa phương. Trên cơ sở đó, các bộ ngành là thành viên tổ công tác.
Của chính phủ sẽ hướng dẫn tháo gỡ. Trao đổi cho ý kiến đối với từng nhiệm vụ cụ thể.
Kết luận phiên họp, Bộ trưởng Tô Lâm cũng nêu rõ các nhiệm vụ trọng tâm cần hoàn thành.
Trong đó có việc chuẩn bị nội dung phục vụ sơ kết một năm triển khai công văn 452 ngày 23 tháng.
5 năm 2023 của Thủ tướng Chính phủ về tháo gỡ các điểm nghẽn của đề án 06. Sơ kết một năm thực hiện.
Chỉ thị số 18 ngày 30 tháng 5 năm 2023 của Thủ tướng Chính phủ về đẩy mạnh kết nối.
Chia sẻ dữ liệu phục vụ phát triển thương mại điện tử, chống thất thu thuế, đảm bảo an ninh tiền tệ.
Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị các bộ ngành bám sát vào các danh mục 28 nhóm dịch vụ công trực tuyến.
Tái cấu trúc quy trình, tích hợp cung cấp trên cổng dịch vụ công quốc gia năm 2024 tại quyết định số hai.
6 ngày 28 tháng 2 năm 2024 của Thủ tướng Chính phủ.
Đối với việc thúc đẩy triển khai đề án 06 trên địa bàn thành phố Hà Nội, làm tiền đề thúc đẩy triển khai.
Đề án 06 trên toàn quốc, đề nghị các bộ ngành khẩn trương phối hợp với Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội.
Tập trung thực hiện 9 nhiệm vụ cụ thể.
Đồng chí Bộ trưởng cũng nhấn mạnh với các bộ ngành nhiệm vụ khẩn trương rà soát, triển khai các điều kiện.
Đảm bảo kết nối chuẩn hóa, làm sạch theo quy định của luật căn cước để kết nối, làm sạch và đồng bộ với.
Dữ liệu cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư, báo cáo về tổ công tác trong tháng 4 năm 2024, đề xuất lộ trình.
Kết nối để đảm bảo kết nối, khai thác và chia sẻ từ mùng 1 tháng 7 năm 2024 theo quy định của Luật Căn cước.
Chào mừng kỷ niệm 76 năm ngày.
Hồ Chí Minh có 6 điều dạy công an nhân dân, 78 năm ngày Chủ tịch Hồ Chí Minh kêu gọi toàn dân tập thể dục.
Và 78 năm Ngày Thể thao Việt Nam.
Sáng nay tại Hà Nội, Bộ Công an tổ chức lễ khai mạc Ngày chạy Olympic vì sức khỏe toàn dân, khối đơn vị.
Trực thuộc Bộ Công an và Công an tp Hà Nội năm hai nghìn.
Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an chủ trì lễ khai mạc.
Ngày chạy Olympic vì sức khỏe toàn dân khối các đơn vị trực thuộc Bộ Công an năm 2024 đã thu hút gần 2.500 cán bộ chiến sĩ của 57 đơn vị trực thuộc Bộ, Công an thành phố Hà Nội, hội viên Hiệp hội Thể thao Công an Nhân dân tham gia.
Phát biểu tại buổi lễ, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ nhấn mạnh sự nghiệp bảo vệ an ninh quốc gia, đảm bảo trật tự an toàn xã hội và xây dựng lực lượng công an nhân dân trong thời gian tới đang đặt ra những yêu cầu, nhiệm vụ hết sức nặng nề.
Đòi hỏi mỗi cán bộ chiến sĩ công.
An phải phát triển toàn diện, vừa có bản lĩnh chính trị vững vàng, tinh thông nghiệp vụ, vững về pháp luật, có kiến thức xã hội sâu rộng, nhưng cũng cần có sức khỏe tốt để đối phó với các loại tội phạm nguy hiểm trong mọi tình huống, hoàn thành tốt nhiệm vụ được giao.
Thực hiện lời kêu gọi của Bác, Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an luôn quan tâm lãnh đạo, chỉ đạo công tác thể dục, thể thao trong toàn lực lượng Công an nhân dân.
Nhằm nâng cao thể chất, rèn luyện thể lực, nâng cao sức khỏe, tăng cường bản lĩnh và ý chí chiến đấu của cán bộ, chiến sĩ, góp phần thực hiện thắng lợi nhiệm vụ giữ gìn an ninh trật tự và xây dựng lực lượng công an nhân dân trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ và hiện đại.
Các hoạt động thể dục thể thao trong Công an Nhân dân luôn được tổ chức một cách đa dạng, phong phú, thiết thực nhằm thu hút sự quan tâm rèn luyện, thi đấu của cán bộ chiến sĩ, đồng thời góp phần lan tỏa về phong trào học tập, rèn luyện thể dục thể thao đối với đông đảo quần chúng nhân dân. Ngay sau hiệu lệnh xuất phát, các vận động viên đã chạy đồng hành 1,2.
Tư tưởng, đáp ứng yêu cầu xây dựng lực lượng công an nhân dân thật sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại.
Ngày Olympic vì sức khỏe toàn dân khối đơn vị trực thuộc Bộ Công an và Công an thành phố Hà Nội năm 2024 không chỉ giúp mỗi người gắn kết với nhau.
Mà đây còn là dịp để cán bộ chiến sĩ phát huy phong trào thi đua rèn luyện thể lực, nâng cao bản lĩnh chính trị, sức mạnh của lực lượng trong công tác chiến đấu.
Qua đó nâng cao thể chất, thể lực của cán bộ chiến sĩ, góp phần thực hiện thắng lợi nhiệm vụ chính trị của đơn vị.
tổng tư lệnh cảnh sát nam su đăng
Tham gia hoạt động gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc cùng đoàn công tác của Bộ Công an Việt Nam đã có buổi làm việc với Trung tướng Athem Maronbia, Tổng tư lệnh Cảnh sát Nam Sudan. Tại buổi làm việc, Thượng tướng Lương Tam Quang, Thứ trưởng Bộ Công an Việt Nam và Trung tướng Athem Maronbia, Tổng tư lệnh Cảnh sát Nam Sudan đã trao đổi sâu rộng những vấn đề mà hai bên cùng quan tâm.
Nhấn mạnh, các sĩ quan công an Việt Nam từ khi thực hiện nhiệm vụ gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc đều đã phát huy được những phẩm chất, năng lực, trình độ chuyên môn.
Thích nghi nhanh với điều kiện và môi trường hoạt động của Liên Hợp Quốc, để lại nhiều hình ảnh tốt đẹp về đất nước, con người Việt Nam thân thiện, mến khách và yêu chuộng hòa bình.
Về phần mình, Thứ trưởng Lương Tam Quang cho biết, đoàn công tác của Bộ Công an đánh giá cao sự hỗ trợ của Tổng tư lệnh Cảnh sát Nam Sudan.
Các cơ quan chức năng của Nam Sudan đối với việc triển khai lực lượng Việt Nam tại phái bộ UNMISS.
Khẳng định Bộ Công an Việt Nam luôn đặt nhiệm vụ bảo đảm an ninh an toàn cho lực lượng triển khai tại các phái bộ là ưu tiên hàng đầu.
Thời gian tới, để nâng cao hiệu quả việc thực hiện nhiệm vụ gìn giữ hòa bình, đề nghị Tổng tư lệnh Cảnh sát Nam Sudan hỗ trợ một số nội dung.
Như cập nhật tình hình an ninh chính trị địa bàn Nam Sudan để cho các sĩ quan Việt Nam chủ động xây dựng kế hoạch bảo đảm an ninh an toàn trong quá trình thực hiện nhiệm vụ.
Tăng cường hỗ trợ khi có những căng thẳng xung đột về an ninh chính trị xảy ra tại địa bàn.
Tạo điều kiện cho các đoàn công tác của Bộ Công an Việt Nam về gìn giữ hòa bình, đến thăm và làm việc tại Nam Sudan, phái bộ Nam Sudan.
Cùng ngày, Thứ trưởng Lương Tam Quang và đoàn công tác đã có buổi làm việc với ngài Wang Công, Phó trưởng phái bộ gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc ở Nam Sudan, còn gọi là phái bộ UNMISS.
Ngài Quang Công, Phó trưởng phái bộ UNMISS, chào mừng, hoan nghênh và đánh giá cao chuyến thăm của Thứ.
Trưởng Lương Tam Quang và đoàn đại biểu Bộ Công an nhấn mạnh Liên Hợp Quốc đánh giá cao những đóng góp của Việt Nam đối với các hoạt động gìn giữ hòa bình.
Qua đó khẳng định Việt Nam là một thành viên tích cực, có trách nhiệm trong cộng đồng quốc tế, cũng như đối với sứ mệnh gìn giữ hòa bình.
Ngài Quang Công đánh giá rất cao những đóng góp của Việt Nam nói chung, của lực lượng công an Việt Nam nói riêng trong hoạt động gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc tại Nam Sudan.
Nhấn mạnh các sĩ quan công an Việt Nam tham gia gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc đã nỗ lực hết mình và thể hiện sự chuyên nghiệp trong thực hiện nhiệm vụ tại phái bộ ANMIS.
Khẳng định Liên Hợp Quốc luôn sẵn sàng hỗ trợ Việt Nam nói chung, Bộ Công an Việt Nam nói riêng trong quá trình chuẩn bị lực lượng, hỗ trợ công tác huấn luyện cũng như quá trình triển khai các sĩ quan ra thực địa.
Ngài Quang Công cho biết, việc Bộ Công an triển khai lực lượng tham gia nhiệm vụ gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc là minh chứng cho thấy vai trò và đóng góp ngày càng tăng của Việt Nam đối với hòa bình, an ninh khu vực và toàn cầu.
Thể hiện sự chuyên nghiệp và tận tâm của lực lượng cảnh sát Việt Nam, cũng như sự sẵn sàng chia sẻ chuyên môn và kinh nghiệm của cảnh sát Việt Nam với các nước đang gặp nhiều khó khăn như Nam Sudan.
Qua đây, Phó trưởng phái bộ ANMIS Wang Công hy vọng sự hợp tác giữa Việt Nam nói chung và Bộ Công an Việt Nam nói riêng với Liên Hợp Quốc sẽ ngày càng được tăng cường và mở rộng trong tương lai.
Thứ trưởng Lương Tam Quang bày tỏ vui mừng khi lần đầu tiên đến thăm và làm việc tại phái bộ ANMIS.
Thay mặt đoàn công tác của Bộ Công an Việt Nam, Thứ trưởng Lương Tam Quang trân trọng cảm ơn ngài Quang Công đã dành thời gian tiếp đoàn.
Nhấn mạnh, Bộ Công an Việt Nam xác định tham gia hoạt động gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc là một trong những nhiệm vụ chính trị quan trọng, góp phần hiện thực hóa các cam kết của Đảng và Nhà nước Việt Nam đã đưa ra với cộng đồng quốc tế.
Những đóng góp thiết thực của Việt Nam trong thực hiện nghĩa vụ một quốc gia thành viên đối với hoạt động gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc, góp phần giải quyết các vấn đề an ninh, tạo dựng môi trường hòa bình cho tái thiết và phát triển ở khu vực và trên thế giới.
Tại buổi làm việc, Thứ trưởng Lương Tam Quang và ngài Quang Công đã trao đổi những vấn đề mà hai bên cùng quan tâm, đánh giá cao sự hỗ trợ của các cơ quan phái bộ ANMIS đối với việc triển khai lực lượng công an Việt Nam tại phái bộ ANMIS.
Thứ trưởng Lương Tam Quang đề nghị lãnh đạo phái bộ ANMIS ủng hộ Việt Nam trong việc cử đơn vị cảnh sát thực hiện nhiệm vụ gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc tại phái bộ, tạo điều kiện cho các đoàn công tác của Bộ Công an Việt Nam về gìn giữ hòa bình, thăm và học hỏi kinh nghiệm của các nước đang triển khai đơn vị cảnh sát gìn giữ hòa bình tại phái bộ Nam Sudan. Tiếp tục có những hỗ trợ cụ thể về việc vận chuyển hàng hóa, tạo điều kiện thuận lợi cho các sĩ quan Việt Nam trong quá trình thực hiện nhiệm vụ tại.